Chiều ngày 19 tháng 4 đã xảy ra một vụ cháy lớn tại căn nhà số 169 đường Phan Trung thuộc khu phố 2.
Phường Tân Mai, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai. Rất may là vụ cháy không gây thiệt hại về người.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đã điều xe chuyên dụng cùng nhiều cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường, phối hợp với lực lượng công an dân quân phường Tân Mai tham gia dập lửa.
Tuy nhiên, việc chữa cháy của lực lượng chức năng gặp nhiều khó khăn do để tiếp cận phần sau ngôi nhà bốc cháy.
Chỉ có một con hẻm nhỏ khoảng 70 cm. Đến 17 giờ cùng ngày, lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã khiến căn nhà cùng nhiều tài sản trong nhà gần như bị thiêu dụi hoàn toàn.
Theo đại diện chính quyền địa phương, bước đầu vụ cháy có thể do chập điện.
Hiện cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Đồng Nai đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.